Đối với tình hình dịch COVID-19 trên thế giới, tính đến 8 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam.
Thế giới ghi nhận tổng cộng hơn 8 393 ca nhiễm virus SARS-CoV-2.
Trong đó số ca tử vong do COVID-19 là 450.452 trường hợp.
Trong đó, châu Mỹ tiếp tục là tâm dịch COVID-19 của thế giới.
Với hàng chục nghìn ca nhiễm mới và hàng nghìn ca tử vong mỗi ngày. Trong 24 giờ qua, riêng toàn nước Mỹ có thêm 26.071 ca nhiễm và 809 ca tử vong. Tính chung, châu Mỹ đang là tâm dịch của dịch COVID-19 trên thế giới với gần 4 triệu ca nhiễm và 204.000 ca tử vong. Peru, Chile và Brazil là các quốc gia có tình trạng lây lan dịch.
Số ca nhiễm và số ca tử vong trong ngày cao nhất thế giới, 31.475 ca nhiễm và 1.209 ca tử vong. Peru ngày 17 tháng 6 cũng có thêm 3.752 ca nhiễm mới.
Hiện Peru đứng thứ hai tại khu vực Nam Mỹ sau Brazil, chịu ảnh hưởng nặng nề của COVID-19.
Tại châu Âu, Nga là nước chịu ảnh hưởng thứ ba của đại dịch COVID-19.
Với 7.843 ca nhiễm mới và 194 ca tử vong trong ngày 17 tháng 6.
Dịch cũng tiếp tục lan rộng tại một số nước Nam Á và Trung Đông.